Sau khi các cơ quan báo chí phản ánh về những vi phạm trong việc ký hợp đồng mua bán nhà tại dự án nhà ở xã hội Nam Hùng Vương.
Thành phố Tuy Hòa, chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn Bích Hợp đã có văn bản kiến nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên để được đối thoại.
Theo Sở Xây dựng tỉnh Phú Yên, tại khu B dự án nhà ở xã hội Nam Hùng Vương có 78 căn để cho thuê, nhưng chủ đầu tư đã chuyển đổi sang hình thức bán.
Theo quy định của Luật Nhà ở năm 2014, thì các hợp đồng mua bán cho thuê giữa chủ đầu tư với các đối tượng thuê mua nhà đối với các căn nhà ở khu B là không có giá trị pháp luật.

Cam kết có sổ đỏ. Theo kết luận của Sở Xây dựng tỉnh Phú Yên, chủ đầu tư chưa đủ điều kiện để ký hợp đồng mua bán nhà hình thành trong tương lai tại khu B. Tuy nhiên, chủ đầu tư không đồng ý. Mình khẳng định theo luật nhà.
Trước đó, báo chí đã phản ánh nhiều vi phạm tại dự án nhà ở xã hội Nam Hùng Vương, thành phố Tuy Hòa.
Theo đó, đối với 139 căn hộ ở khu B chưa đủ điều kiện để chủ đầu tư bán nhà ở hình thành trong tương lai.
Nhưng chủ đầu tư đã thỏa thuận.
Ký hợp đồng mua bán và bàn giao nhà.
Cũng tại khu B có 78 căn nhà để cho thuê nhưng chủ đầu tư đã chuyển đổi từ hình thức thuê sang hình thức bán.